Nga đã yêu cầu một cuộc họp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc bàn về việc cung cấp vũ khí phương Tây cho Ukraine vào ngày 9 tháng 12.
Theo đại diện thường trực của Nga tại Liên Hợp Quốc Vasily Nebenzia, bằng cách tăng cường cung cấp vũ khí cho Kiev.
Phương Tây đang nỗ lực gây leo thang hơn nữa xung đột cũng như gây bất ổn tình hình trên lục địa châu Âu.
Ông Nebenzia đặc biệt nhấn mạnh vấn đề này đặt ra mối đe dọa thực sự đối với hòa bình và an ninh quốc tế và đáng được hội đồng tập trung chú ý.
Sau khi Nga bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt, Mỹ, Anh và Liên minh châu Âu đã phân bổ hàng tỷ đô la để cung cấp các thiết bị quân sự cho lực lượng vũ trang Ukraine.
Nga đã nhiều lần lưu ý rằng phương Tây tìm cách kéo dài cuộc xung đột.
Các kho chứa vũ khí nước ngoài tại Ukraine sẽ trở thành mục tiêu hợp pháp của lực lượng hàng không vũ trụ Nga.